Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam qua đời.
Đã để lại những tiếc thương trong lòng nhiều sĩ quan, tướng lĩnh và nhà nghiên cứu Campuchia.
Quốc gia láng giềng mà đại tướng để lại nhiều dấu ấn trong cuộc đấu tranh hỗ trợ nhân dân Campuchia.
Thoát khỏi họa diệt chủng Pol Pot.
Và ngày hôm nay, truyền thông Campuchia đồng loạt đưa tin về việc nguyên Chủ tịch nước.
Đại tướng Lê Đức Anh từ trần và những đóng góp của ông trong sự nghiệp cách mạng của Việt Nam.
Cũng như giúp giải phóng nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot.
Fresh News đưa tin, nguyên Chủ tịch nước Việt Nam Lê Đức Anh từ trần ở tuổi 99.
Trong đó nêu rõ, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh từng là vị tướng chỉ huy lực lượng quân đội Việt Nam.
Giúp Campuchia lật đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Fresh News cũng nhắc lại đóng góp của nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Trong cuộc đấu tranh giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Tờ Phnom Penh.
Post bản tiếng Anh đăng trên trang nhất tin nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh từ trần.
Trong đó nhấn mạnh nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh là nhân vật nổi bật với một di sản ở Campuchia.
Và vai trò được ghi nhận nhiều nhất là tư lệnh quân tình nguyện Việt Nam tại Campuchia.
Giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi thảm họa diệt chủng Khmer Đỏ năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Còn tờ Tia Sáng Campuchia có lượng phát hành lớn nhất tại nước này.
Cũng đã đăng tiểu sử và cuộc đời hoạt động cách mạng.
Của nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Trong khi đó, tờ Washington Post cũng đăng bài viết về nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Với vai trò là người chỉ huy quân tình nguyện Việt Nam sang Campuchia giúp lật đổ chế độ Khmer Đỏ.
Đồng thời là người chứng kiến sự kiện Mỹ và Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tờ Washington Post nhắc lại, trong thời kỳ Đại tướng Lê Đức Anh làm chủ tịch nước.
Từ năm 1992 đến 1997, Việt Nam và Mỹ chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Cũng trong năm đó, ông trở thành nguyên thủ quốc gia đầu tiên của Việt Nam.
Công du Mỹ khi tới New York dự lễ kỷ niệm 50 năm thành lập Liên Hợp Quốc.
Bài báo khẳng định với tư cách là Chủ tịch nước, Đại tướng Lê Đức Anh đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa Mỹ và Việt Nam.